Ba cây đỏ đen và vòng lặp nợ nần không lối thoát.
Khi con bạc đã trở nên mất nhân tính.
Hậu quả để lại là mạng sống của cả một gia đình.
Vậy, vụ án đã diễn ra như thế nào? Vào ga đi. Đấy, anh cứ bình tĩnh xem nào. Bình cái gì? Những ngày Tết, các ván sóc đĩa ba.

Thuộc dạng cầm đầu chủ sới trong khu vực huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Nhưng cờ bạc ăn nhau về sau.
Thời gian gần đây, Vận Đen cứ liên tục đeo bám hai anh em.
mà khiến chúng không tài nào gỡ nổi.
Dù không phải là viễn cảnh thường thấy của những thanh niên có thói đam mê đỏ đen.
Nhưng rồi cũng đến lúc khoảnh khắc hai anh em Đại và Nam chấm dứt cuộc chơi tại đây.
cho anh cái giá nó mềm mềm một tí chứ
Hôm nay lại. Thường thường ông.
Có thói quen chỉ là.

Cửa hàng cầm.
gọi điện em để cho ông anh ở bên xuôi bây giờ

đi xa xôi mà thiết các người
Chuyển ở vùng cao xuống, anh có mua không? Ra em.
Để cho Có đúng không?
chồng tôi đi với hai anh cơ mà
Thôi có ép anh lấy đâu mà phải sợ.
Vâng, em vừa chuyển vùng cao số.
Đấy.
Đi thì ra.